Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng, 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 19.
Và chuẩn bị đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018, chiều ngày 31 tháng 1, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và đoàn công tác Trung ương đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm tại đền tưởng niệm Bến Dược.
Huyện Củ Chi, tp hcm.
Trong không khí trang trọng thiêng liêng trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hương hồn các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang.
Hương hồn của 45.639 anh hùng liệt sĩ và các liệt sĩ chưa tìm được tên.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng hương, đặt vòng hoa, mặc niệm tưởng nhớ và kính cẩn nghiêng mình.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với đồng bào cán bộ chiến sĩ đã chiến đấu.
Hy sinh anh dũng vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tại huyện Củ Chi, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham dự chương trình.
Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam, tặng quà 100 gia đình chính sách, hộ nghèo của huyện.
Bước ra từ các cuộc kháng chiến chống thực dân, đế quốc xâm lược.
Giành độc lập dân tộc, Củ Chi đối mặt với đói nghèo, cuộc sống người dân gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với tinh thần đất thép thành đồng, Đảng bộ, chính quyền và người dân Củ Chi.
Đã không ngừng nỗ lực từng bước cải thiện các mặt đời sống vật chất, tinh thần của người dân.
Thu nhập bình quân đầu người hiện nay là trên 50 triệu đồng một người một năm.
Thu nhập bình quân hàng năm trên đất nông nghiệp đạt 360 triệu đồng một hectare.
Có những mô hình phát triển kinh tế đạt hiệu quả cao như trồng lan, trồng cỏ nuôi bò.
Hoa cây cảnh đạt thu nhập trên 1 tỷ đồng một hectare.
Hiện nay gần 1.400 km đường giao thông ở Củ Chi được nhựa hóa, bê tông hóa.
Trên 730 km kênh mương thủy lợi đã được xây dựng phục vụ nước tưới quanh năm.
cho gần hai mươi năm hectare
Năm hectare đất sản xuất nông nghiệp, tạo thuận lợi cho hoạt động phát triển kinh tế xã hội của người dân.
Tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo hiện nay còn 8.
Gặp gỡ chúc Tết người dân Củ Chi, Chủ tịch nước Trần Đại Quang thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Gửi tới nhân dân vùng đất thép Thành Đồng những tình cảm thân thiết, lời thăm hỏi ân cần.
Lời chúc đón Tết vui tươi, phấn khởi nhân dịp Xuân Mậu Tuất 2018.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, việc vận động hỗ trợ để chăm lo cho gia đình chính sách.
Người nghèo và nạn nhân chất độc da cam tại Củ Chi là việc làm có ý nghĩa sâu sắc.
Một món quà ấm áp nghĩa tình trong dịp Tết Mậu Tuất 2018.
Chủ tịch nước vui mừng nhận thấy dù gặp nhiều khó khăn nhưng Củ Chi hôm nay đã thay da đổi thịt.
Đạt được những bước tiến vượt bậc trong phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm, chúc Tết một số nhân sĩ trí thức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà văn nhà thơ Vũ Hạnh, Nguyễn Đức Dũng.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Giao, Chủ tịch Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.